Thưa quý vị, vào khoảng 2 giờ 50 phút sáng ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại cửa hàng bán lốp xe.
Tại địa chỉ số 63 phố Nguyễn Hoàng, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Rất may là đã không có thương vong về người.
Nhận được tin báo, công an quận Nam Tử Liêm đã xuất hai xe chữa cháy, một xe chỉ huy.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ xuất hai xe chữa cháy, một xe téc.
Và khoảng 35 cán bộ chiến sĩ đã tham gia chữa cháy.
Đám cháy xuất phát tại cửa hàng lốp ABM với diện tích khoảng 35 m hai.
Sau đó lan sang 6 hộ xung quanh và tác động nhiệt vào mặt sau của một ngôi nhà.
Tại ngõ 20/80 đường Mỹ Đình.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã phối hợp với ban chỉ huy quân sự quận, công an phường.
Ủy ban nhân dân phường Mỹ Đình 2 triển khai lực lượng phương tiện theo các hướng để dập tắt đám cháy.
Và đến khoảng 6 giờ cùng ngày thì đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.